Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ tư ngày 19 tháng 1.
Với độ phủ vaccine và miễn dịch cộng đồng như hiện nay, ngành y tế và ngành giáo dục thống nhất.
Dự kiến cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trở lại trường học trực tiếp.
Thông tin này sẽ có trong phần tin tức 24 giờ ngay sau đây. Mở đầu.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc cháu bé 3 tuổi nghi bị đinh ghim ở đầu.
Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai đối với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất thì đây là vụ việc nhạy cảm, quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin sáng nay lực lượng công an đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện tại vụ việc này đang trong quá trình điều tra.
Trước đó cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ của gia đình, lần đầu tiên.
Cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi.
Lần thứ hai, cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Và lần gần nhất, gia đình phát hiện cháu đã nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện vào ngày 17 tháng 1 do tình trạng của bệnh nhi diễn tiến nặng.
Kèm theo dấu hiệu bất thường, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua hình ảnh chụp X quang xác định cháu bé đã bị nhiều đinh ghi mở đầu.
Chuyển sang các thông tin khác, vào tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công một phụ nữ.
Bị đối tượng đòi nợ cầm súng và dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này, đối tượng vừa cầm súng và dao uy hiếp vừa livestream trên mạng xã hội với những lời lẽ đe dọa.
Những ai đến lại gần.
Sau hơn 20 phút, lực lượng công an đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin.
Giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiển, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đã được công an tp Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi dùng súng khống chế nạn nhân.
Cũng như liên quan việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ.
Án mua bán tài liệu bí mật nhà nước xảy ra tại kỳ thi nâng ngạch chuyên viên chính năm 2021 trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 12 năm 2021, tại buổi thi chuyên môn nghiệp vụ, kỳ thi nâng ngạch công chức.
Thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn, ban giám sát kỳ thi đã phát hiện một số thí sinh.
Có hành vi sử dụng bản in tài liệu có câu hỏi và đáp án giống với câu hỏi và đáp án trong đề thi chính thức của hội đồng.
Do có dấu hiệu lộ lọt bí mật nhà nước, ban giám sát kỳ thi đã lập biên bản sự việc để tiếp tục xác minh làm rõ.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 28 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án hình sự mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Khởi tố 8 bị can có liên quan đều là công chức phòng công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Lạng Sơn.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lạng Sơn và Phòng Nội vụ thành phố Lạng Sơn.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng đã câu kết để trao đổi đề thi, đáp án và hưởng lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bắt quả tang đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy tại bản Nháp, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Các lực lượng phối hợp công an tỉnh Sơn La đã thu giữ vật chứng là 2.000 viên hồng phiến.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Mở rộng điều tra, 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự và khởi tố 41 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên đăng bài bán vé, bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Tranh thủ thời gian nhàn rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã.
Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lên mạng Facebook và được biết có một fanpage tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Tuy nhiên, sau đó chị mới biết mình đã bị lừa, sau khi số tiền đã chuyển cho các đối tượng gần 800 triệu đồng.
Sau 2 tuần đăng bài thì nếu như mà bán được bản thiết kế thì là họ sẽ tuyển thành nhân viên chính thức.
Bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên mức án tù trung thân đối với Vũ Thị Hòa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ lâm nghiệp dược liệu Vũ Thị Hòa.
Và 18 năm tù giam đối với Chu Xuân Thu, trú tại Yên Bái trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra ở xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2020, Vũ Thị Hòa cùng chồng là Chu Xuân Thu.
Đã đưa ra nhiều thông tin gian dối, có khả năng thấu thị chữa bệnh làm cho nhiều người tin tưởng.
Để lừa đảo chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Trước đó cả hai đã từng bị Đài Truyền hình Việt Nam vạch mặt về hành vi lừa đảo lợi dụng tâm linh.
Để mưu lợi riêng thông qua việc tìm kiếm hài cốt liệt sĩ từ năm 2011.
Sau khi bị quân khu 7 trục xuất không cho tổ chức tìm kiếm hài cốt liệt sĩ trên địa bàn.
Hòa về nhà riêng tại thành phố Yên Bái tiếp tục hoạt động mê tín dị đoan.
Sau khi bị các cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái yêu cầu làm rõ việc khám chữa bệnh.
Và hoạt động tìm hài cốt thất lạc tại địa phương, Hòa rời khỏi địa bàn đến xã Ngọc Thanh.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục lợi dụng các yếu tố tâm linh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khai báo y tế gian dối làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Sơn, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 5 tháng 7 năm 2021, Sơn lái xe ô tô tải đi cùng phụ xe tên là Phương.
Từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long nhận cá.
Qua test nhanh, Phương bị nghi ngờ nhiễm covid mười chín nên bị giữ lại.
Còn Sơn âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền, tp Hcm để giao cá.
Sơn đã khai báo y tế không trung thực để được cách ly y tế tại nhà.
Đến sáng ngày 22 tháng 7, Sơn xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Quá trình điều tra xác định, việc khai báo gian dối của Sơn làm lây lan cho 9 người.
Trong đó có mẹ ruột Sơn, sau đó đã tử vong vì viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Đến ngày 24 tháng 7, Sơn bị bắt tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử buộc bị cáo Sơn còn phải trách nhiệm bồi thường.
Cho Sở Y tế An Giang số tiền trên 19 triệu đồng.
Sáng nay, Thanh tra Chính phủ đã công bố kế hoạch thanh tra về việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19 tại Hà Nội.
Đối tượng thanh tra là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, một số sở ngành và các cơ quan đơn vị.
Tổ chức cá nhân có liên quan nhằm xác định rõ trách nhiệm của từng cấp, từng cơ quan.
Đơn vị, tổ chức cá nhân có khuyết điểm vi phạm trong việc lập, thẩm định, phê duyệt.
Thực hiện việc mua sắm, quá trình thanh tra sẽ đảm bảo chính xác, khách quan.
Trung thực, công khai, dân chủ, kế thừa kết quả của cơ quan chức năng về các nội dung liên quan.
Có đủ cơ sở căn cứ pháp luật, không làm cản trở đến hoạt động bình thường của cơ quan.
Tổ chức cá nhân là đối tượng thanh tra thực hiện nghiêm túc chế độ bảo mật và chế độ thông tin báo cáo.
Thưa quý vị, trong cuộc hội thảo trực tuyến toàn quốc về tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Bộ Y tế tổ chức vào sáng ngày hôm nay, cả hai bộ cùng thống nhất nên mở cửa trường học.
Đến ngày 15 tháng 1, có 43 trong số 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh mầm non đi học trở lại.
Tỉnh thành phố cho học sinh tiểu học đến trường chiếm tỷ lệ 57,38%.
Và 53 tỉnh thành phố cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, nhất là học sinh khối lớp 7 đến lớp 12.
Học trực tiếp chiếm tỷ lệ 69% học sinh cả nước.
Dự kiến đến ngày bảy tháng 2 có thêm 8 tỉnh thành phố cho học sinh đi học trực tiếp.
Theo Bộ Y tế, hiện nay đã có 80,3% dân số tiêm ít nhất một mũi vaccine, 70,35% dân số đã tiêm đủ liều.
Bộ Y tế đã chỉnh chính phủ xem xét tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào năm 2022.
Với độ phủ vaccine và miễn dịch cộng đồng như hiện nay.
Ngành giáo dục hoàn toàn có thể đưa trẻ từ 12 đến 17 tuổi trở lại trường học trực tiếp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho rằng đây chính là lúc ngành giáo dục cần điều chỉnh.
Mở cửa trường học một cách an toàn như tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết một trăm hai mươi tám
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 19 tháng 1 tại tỉnh Tiền Giang.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ thông xe kỹ thuật tuyến chính cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận.
Phục vụ lưu thông dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận dài hơn 51 km với bề rộng mặt đường 16 m, gồm 4 làn xe.
Sau 10 năm đình trệ, dự án đã được các đơn vị tập trung thi công, đẩy nhanh tiến độ từ năm 2010.
Hiện nay dự án đã hoàn thành tuyến chính, có thể đưa vào phục vụ trong dịp Tết Nguyên đán này.
Xe ô tô có thể di chuyển vào cao tốc từ ngày 25 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2.
Các tuyến nối cơ bản hoàn thành.
Dự kiến công trình sẽ được khánh thành cuối tháng 4 năm 2025.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của các đơn vị thi công.
Đồng thời khẳng định dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong giao thương kết nối khu vực đồng bằng sông Cửu Long với thành phố Hồ Chí Minh và các khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, việc học sinh tiểu học trở lại trường sẽ được triển khai.
Tùy theo cấp độ dịch và đồng thời là linh hoạt tổ chức các hình thức dạy học.
Và sau Tết Nguyên đán thì học sinh có thể học hai buổi bán trú hoặc là tiếp tục học trực tuyến.
Về việc thực hiện bán trú, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, nếu trường thuộc cấp độ 1 vùng xanh.
Thì ngay tuần đầu tiên khi học sinh trở lại trường đã có thể bắt đầu tổ chức hoạt động dạy học hai buổi một ngày.
Hoặc bán trú cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Còn ở cấp độ 2 vùng vàng thì chỉ được tổ chức bán trú cho khối lớp 1 và 2 theo nhu cầu đăng ký của phụ huynh. Còn khối.
Lớp 3, 4, 5 chỉ tổ chức cho học sinh đi học một buổi một ngày.
Riêng các trường ở cấp độ 3 vùng cam chỉ được tổ chức cho học sinh lớp 1, 2 đi học một buổi một ngày.
Học sinh lớp 3, 4, 5 tiếp tục học trực tuyến nên sẽ không tổ chức bán trú.
Các trường có quyền tự quyết định tổ chức bán trú nhưng phải đối chiếu điều kiện của đơn vị mình.
Với bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đã ban hành trước đó.
Chỉ những cơ sở nào bảo đảm đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
Hoạt động bán trú nội trú được tổ chức phải đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, được xây dựng kế hoạch.
Và được Ủy ban nhân dân quận quyện hoặc thành phố Thủ Đức phê duyệt trước khi tiến hành tổ chức.
Kính thưa quý vị, và ngay sau đây sẽ là những tin tức nóng về tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi tiến hành xét nghiệm PCR một số mẫu tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử của bệnh viện.
và ngày mười chín tháng một ban giám đốc bệnh viện ba mươi một
30 tháng 4, Bộ Công an đã công bố 3 ca nhiễm Omicron đầu tiên trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Bệnh viện 30 Tháng 4 tiếp nhận một số mẫu test nhanh dương tính COVID-19.
Do một phòng khám tư nhân chuyển đến để xét nghiệm pcr.
Cán bộ phòng xét nghiệm sinh học phân tử Bệnh viện 30 Tháng 4 đã phát hiện mẫu bệnh phẩm có gen S bất thường.
Ngày hôm đó thì em nhận cái hai mẫu này ngoài phòng khám, nó là hai cái mẫu cộng đồng.
Thứ nhất là sau khi chạy kiểm tra.
Thì em thấy nó không có lên đúng đúng một cái khuyến cáo của mình đã được tập huấn trước đó rồi.
Sau đó thì em cũng có kiểm tra lại và sau khi khẳng định là mình đã làm tất cả cái quy trình của mình đều chuẩn.
Em báo cáo lãnh đạo xin chỉ đạo trực tiếp để xin làm cái giải trình tự gen cao cấp hơn.
Để mình biết được là có thực sự là nó bắt được cái chủng mới hay không.
Tại vì chủng mới thì cái nguy cơ.
Nếu mà thật sự là em cứ nghĩ.
Nghĩ là hai ca này mà thực sự nó là cái chủng mới thật thì nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khá là lớn.
Em gửi cả mẫu và cả cái mẫu tách chiết rồi sang bệnh viện Bệnh Nhiệt đới.
Và bên đó thì hỗ trợ rất là nhiệt tình, đến ngày hôm qua thì có kết quả khẳng định.
Mà chắc chắn là cả ba ca đó là biến chủng mới Omicron.
Được biết, ba bệnh nhân trên ngụ ở Bình Chánh, quận 11 và quận Gò Vấp.
Tất cả đều có tiếp xúc một phụ nữ nhập cảnh từ Mỹ về Việt Nam.
Người phụ nữ này cũng vừa có kết quả dương tính với Covid-19, đang chờ kết quả giải trình tự gen.
Ngay chiều ngày 18 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 đã làm việc với các chuyên gia Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, đồng thời báo cáo kết quả giải trình tự gen này đến Sở Y tế.
Để phát hiện ra ba cái ca này thì trước tiên ấy, thì các đồng chí trong phòng sinh học phân tử cũng đã nghiên cứu rất kỹ những cái tài liệu của nước ngoài.
Trong quá trình để làm việc thì làm sao để khi mà Omicron tới mà ta đã có kiến thức để ta phát hiện được ra nó.
Chính vì thế mà ba ca này khi các em chạy để phát hiện ra thì khi tới dương tính nhưng lại có một cái gen S nó bất thường.
Với cái trách nhiệm của người làm y tế để phòng dập dịch thì cái biến chủng Omicron này thì nó lây lan rất nhanh.
Mà đặc biệt bây giờ là ba cái mẫu này là người ta lại gửi ở trong cộng đồng vào cho bệnh viện.
Cho nên chính vì thế là chúng tôi quyết tâm.
Là kiểm tra xác định lại một lần nữa.
Thứ nhất là làm lại các quy trình để chạy xem nó có đúng như thế không.
Thì thấy là nó chạy vẫn đúng ra những quy trình chúng tôi đã chạy mà nó vẫn có cái gen nó bất thường.
Việc xét nghiệm phát hiện ra 3 ca Omicron cộng đồng giữa hàng trăm mẫu xét nghiệm PSA.
Tại phòng xét nghiệm sinh học phân tử mỗi ngày cho thấy sự cảnh giác cao độ của các bác sĩ Bệnh viện 30 Tháng 4 nói riêng.
và ngành y tế nói chung đối với biến chủng omicron.
hiện tại các trường hợp nhiễm omicron đang bị phá hủy
các bác sĩ bệnh viện ba mươi tháng bốn đã được cách ly điều trị theo quy định
Cũng trong chiều ngày 19 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Ngay sau khi có ghi nhận ban đầu tại Bệnh viện 30 Tháng 4 và có kết quả giải mã trình tự gen.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm, ngành y tế đã khẩn trương vào cuộc điều tra dịch tễ, khoanh vùng đối tượng nguy cơ.
Và đã xác định được đường đi của chùm ca nhiễm chủng Omicron trong cộng đồng.
Bệnh nhân đầu tiên là phụ nữ 41 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ngụ tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Ngày 4 tháng 1, người này được xét nghiệm PSA tại Mỹ.
Kết quả âm tính, nhập cảnh về Việt Nam ngày 5 tháng 1 tại sân bay Cam Ranh, Khánh Hòa.
Cách ly tại khách sạn ở thành phố Nha Trang.
Ngày 9 tháng 1, bà được xét nghiệm psa cho kết quả âm tính.
Ngày 10 tháng 1, người này bay từ Nha Trang đến thành phố Hồ Chí Minh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, người này được ba người bạn đón về nhà của một người bạn ở quận Tân Bình.
Sau đó, nhóm bạn cùng đi ăn tại nhà hàng Rạng Biển trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 3 tp hcm đến 22 giờ cùng ngày.
Ngày 11, 12 và 13 tháng 1, người này ở nhà không gặp gỡ ai.
Tối 13 tháng 1, bà ho khan rát họng nhẹ.
Ngày 14 tháng 1, bà đến phòng khám ở quận 3 để lấy thuốc uống rồi về nhà.
Ngày 14 tháng 1, ba người bạn của bệnh nhân này có triệu chứng.
Và được phòng khám Bernard lấy mẫu gửi đến bệnh viện 30 tháng 4 để xét nghiệm PSA.
Ngày 15 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 nghi ngờ các mẫu này nhiễm biến chủng Omicron.
Nên được chuyển sang bệnh viện bệnh nhiệt đới để giải trình tự gen.
Ngày 16 tháng 1, người phụ nữ nhập cảnh cũng có kết quả xét nghiệm dương tính.
Do Bệnh viện 30 Tháng 4 thực hiện.
Sau khi điều tra dịch tễ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã chuyển 4 bệnh nhân nêu trên.
Đến bệnh viện giã chiến số 12 tp Thủ Đức cách ly theo dõi điều trị.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết là đang tạm giữ hình sự.
Đối với Tạ Vũ Linh, sinh năm 1994.
Đoàn Thị Diệu sinh năm 1973, mẹ ruột của Linh, cùng ngụ tại xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10.
Điều tra về hành vi làm tàn trữ tiền giả.
Theo kết quả điều tra, ngày 18 tháng 1, lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp cùng công an huyện Tháp 10 kiểm tra và phát hiện Diệu và Linh đang làm.
Tàn trữ tiền giả loại tiền Việt Nam mệnh giá 5 đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1.141 tờ tiền giả mệnh giá 5.000 đồng.
300 tờ tiền chưa thành phẩm cùng nhiều vật dụng khác liên quan.
Ai là bị hại của Diệu và Linh hãy đến trình báo tại phòng an ninh điều tra.
Hoặc cơ quan công an gần nhất.
Ngày 19 tháng 1, Công an thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã hoàn thiện hồ sơ bàn giao 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cùng tan vật cho công an huyện Long Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị trấn Long Thành.
Phối hợp cùng tổ tuần tra của công an huyện Long Thành tiến hành kiểm tra hành chính.
Căn nhà số 456 13 tổ 1 khu Văn Hải, thị trấn Long Thành do Phan Anh Lâm.
Tuổi, ngụ khu Phước Thuận, thị trấn Long Thành thuê trọ, phát hiện có bốn nam và một nữ.
Đang tụ tập nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có ba gói ni lông bên trong có chứa.
Tinh thể màu trắng, một gói ni lông bên trong có chứa một viên nén màu hồng, một đĩa sứ bên trong.
Có chứa chất bột màu trắng cùng một ống hút nhựa, một thẻ hình chữ nhật.
Đối tượng Phan Anh Lâm khai nhận tất cả số tinh thể màu trắng và viên nén trên là ma túy.
Do Lâm mua về để sử dụng.